Sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận có văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Về việc tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố Phan Thiết.
Theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để thực hiện mục tiêu sớm bóc tách F kịp thời ra khỏi cộng đồng.
Khống chế xử lý rứt điểm dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe của nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận thống nhất tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố Phan Thiết.
Đến hết ngày 31 tháng 8 theo chỉ thị số 16.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Tiếp tục huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân.
Thực hiện đồng bộ, quyết liệt và hiệu quả hơn các biện pháp phòng chống dịch.
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền, kiểm tra giám sát, không để người dân chủ quan lơ là.
Tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu các cơ quan đơn vị địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Kiên quyết xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Thưa quý vị, nhiều địa phương trên cả nước đang phải gồng mình chiến đấu từng giây từng phút.
Với dịch COVID-19, thậm chí phải áp dụng một số biện pháp hạn chế đi lại của người dân.
Vì lợi ích chung là kiểm soát dịch bệnh một cách nhanh chóng, triệt để nhất.
Tuy nhiên, thời gian qua đã xuất hiện nhiều đối tượng vì vụ lợi.
Đã có hành vi làm giả giấy xét nghiệm covid mười chín bán cho người có nhu cầu để kiếm lời.
Không những thế, còn mua bán giấy đi đường giả để qua chốt kiểm dịch.
Hành vi này không chỉ vi phạm pháp luật.
Mà còn trái với lương tâm, đạo đức trong công cuộc phòng chống dịch hiện nay.
Một người đàn ông điều khiển xe máy trên đường Nguyễn Trãi, Thanh Xuân, Hà Nội.
Khi lực lượng chức năng kiểm tra, giấy đi đường của người này do công ty cổ phần chăm sóc sức khỏe VG.
Ở số 9 Đào Duy Anh, quận Đống Đa cấp.
Tuy nhiên, qua chất vấn trực tiếp, tổ công tác phát hiện giấy tờ trên là giả mạo.
Nên đã bàn giao người và phương tiện cho công an phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân làm rõ.
Đúng không? Thì em có phải là nhân viên của công ty này không? Không ạ. Em không phải không chưa. Thế lý do ở đâu em có cái giấy này? Em lấy của vợ em xong em scan rồi.

em không phải công ty

vợ em đã có giấy rồi thì em chỉ cần cắt là em ghép rồi

vợ em là nhân viên của công ty này à
Thế sau đó thì là.
Nhân màu.
Em đánh máy, đúng không? Đánh máy cái giấy đi đường.
Này. Vâng, em ghép.
Xong đó em ghép cái phần chữ ký và con dấu này vào để em scan ra.
Đúng không?
Cái mục đích của em làm cái giấy này để em làm gì?
Em đi giao hàng hôm trước.
Hoặc như trường hợp này, có giấy đi đường nhưng giấy chỉ đóng dấu, không hề có chữ ký.
Dấu thì này không có ai ký tên, đúng không? Mà lại đóng dấu vào đây.
Thì cái này thì có phải là đúng theo quy định của
Pháp luật không? Đề nghị các đồng chí kiểm.
Vì là bên em có một cái hợp đồng rồi nhưng mà em vẫn để ngoài xe ngoài cá nhân của em ạ.
Và cái giấy đi đường của em là em chỉ đến từ nhà ra xe ấy.
Ra ngoài đây không tác dụng.
Thì em vẫn để trên xe máy của em.
Quan điểm của Ủy ban nhân phường Nhân Chính thì đối với những trường hợp mà làm giả giấy đi đường như này.
Thì sẽ đề nghị là các cấp là phải xử lý nghiêm.
Bây giờ không phải là theo cái xử phạt theo quy định phòng chống dịch nữa.
Mà sẽ xử phạt theo lỗi mà làm giả giấy tờ.
Tài liệu của cơ quan tổ chức.
Không những giả giấy đi đường.
Vừa qua, Công an tỉnh Bắc Ninh đã triệt phá đường dây với 9 đối tượng liên quan về hành vi làm giả phiếu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Cầm đầu đường dây là Phan Đình Hải, 25 tuổi, ở xã Ngọc Xá, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Hải là lái xe tải chở hàng đi các tỉnh và cần có giấy xét nghiệm để đi qua các chốt kiểm dịch.
Do vậy, Hải nghĩ cách làm giả phiếu xét nghiệm SARS-CoV-2 của công ty cổ phần Bệnh viện Quốc tế Hoàn Mỹ ở phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Em lấy thông tin của người muốn làm.
Xong rồi em chỉnh sửa trên file ngày tháng năm sinh, địa chỉ, số chứng minh.
xong rồi in ra
in ra xong rồi tự ký xong rồi nó dấu vào

việc sử dụng giấy tờ giả để qua mặt cho kiểm diễn
Việc sử dụng giấy tờ giả để qua mặt chốt kiểm dịch.
Theo đó, tùy vào mức độ vi phạm, người sử dụng giấy tờ giả.
Có thể bị phạt hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Mức phạt hành chính có thể lên tới 10 triệu đồng.
Với hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch.
200 triệu đồng với hành vi sử dụng giấy tờ giả để đi lại khiến lây lan dịch bệnh.
Và có thể bị phạt đến 12 năm tù giam nếu bị xử lý hình sự.
Vì lợi ích cá nhân, làm giả giấy đi đường, giấy.
Xét nghiệm covid 19.
Nhiều đối tượng đang đánh cược sự an toàn của cả cộng đồng.
Hành vi này đã được lực lượng công an nhận diện và kiên quyết đấu tranh trong thời gian tới.
Quay trở lại vụ việc làm giả phiếu xét nghiệm SARS-CoV-2 tại Bắc Ninh.
Chỉ với giá 180.000 đồng trên phiếu xét nghiệm nhanh và 500.000 đồng phiếu xét nghiệm PCR cho một phiếu như thế này.
Lái xe đã có thể hợp thức hóa giấy tờ để di chuyển.
Ngay sau đó, ngày 19 tháng 8, Công an tỉnh Bắc Ninh tiếp tục khám phá.
Và ra quyết định khởi tố thêm một vụ việc khác cùng hành vi tương tự với 12 đối tượng.
Nhân dân khi mà có nhu cầu là xét nghiệm Covid thì đến các cơ sở được cấp phép của chính quyền.
Của nhà nước và không nên mua qua mạng hoặc là qua môi giới.
Thì việc hành vi này của người dân thì cũng tiếp tay cho các đối tượng làm giả các cái giấy tờ giả và làm giả giấy Covid.
Và khi hoạt động tiếp tay thì vô tình người dân cũng trở thành đồng phạm đối với các đối tượng.
Trong bối cảnh cả nước đang căng mình chống.
Dịch, chỉ cần một người mang mầm bệnh nhưng có kết quả âm tính giả qua một hay nhiều chốt kiểm dịch.
Hậu quả sẽ khôn lường.
Điều này đang tiếp tay cho dịch bệnh phát tán rộng hơn.
Và phá vỡ những cố gắng bấy lâu của chính quyền cũng như người dân ở các địa phương.